Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp sau bão số 14 đã gây mưa vừa đến mưa rất to tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Để bảo đảm an toàn các hồ chứa, tỉnh Bình Thuận đang tiến hành xả lũ điều tiết tại một số hồ chứa quan trọng của tỉnh.
Theo báo cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi thuộc công ty khai thác công trình thủy lợi Bình Thuận.
Tất cả các hồ chứa đều đạt sấp xỉ mức dâng bình thường.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới đã gây mưa vừa, có nơi mưa rất to, đặc biệt là tại các địa phương phía Bắc của tỉnh.
Công ty khai thác công trình thủy lợi đã tiến hành xả lũ điều tiết qua tràn và cống lấy nước của 13 hồ chứa để hạ thấp mực nước, đảm bảo an toàn cho công trình.
Trong đó có một số hồ chứa lớn như sông Quao ở huyện Hàm Thuận Bắc, Lòng sông ở huyện Tuy Phong, Cà Dây ở.

Dân tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi tỉnh.
Các địa phương thành lập đoàn đi kiểm tra an toàn các hồ chứa trên địa bàn tỉnh, theo dõi, chỉ đạo vận hành hồ chứa theo đúng quy trình, thông báo xả lũ và tiến hành xả trước một số hồ để hạ thấp cao trình có dung tích phòng lũ hiệu quả.